trong các hoạt động tình nguyện về cuộc sống cộng đồng
Và huyện Chương Mỹ làm ngay, nhưng mà đấy là biện pháp chiến lược, nhưng biện pháp trước mắt và từng bước. Đấy, tôi nói là trước mắt và từng bước. Trước mắt là từng bước là củng cố hệ thống đê hữu bùi, đấy, đê hữu đáy và tả bùi. Còn đê hữu bùi tất cả những đoạn vỡ của năm 2017 và sạt lở của năm 2018 thì chủ trương ban thành phố cho xử lý cấp bách để làm sao củng cố và giao cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là chủ đầu tư sẽ xử lý để đảm bảo an toàn trước mùa mưa của năm 2019. Không riêng công trình này mà trên 10 dự án xử lý cấp
ban thường vụ thành đoàn cũng quyết tâm để triển khai đồng bộ trên tất cả các địa bàn của hà nội
đặc biệt là tập trung cho các huyện ngoại thành cùng với các đội hình truyền thống mà đã phát huy hiệu quả trong những năm trước

Công trình, phần việc, hoạt động cụ thể ý nghĩa mang lại giá trị xã hội to lớn, có tính lan tỏa sâu rộng trên địa bàn thành phố như chương trình tiếp sức mùa thi, tiếp sức đến trường, chiến dịch tình nguyện Hoa Phượng Đỏ, chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh, chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng, chiến dịch tình nguyện hành quân xanh. Chiến dịch mùa hè thanh niên tình nguyện năm 2019 của Tuổi trẻ Thủ đô đã chính thức bắt đầu, và chiến dịch thì sẽ kéo dài từ tháng 5 năm 2019 cho tới hết tháng 8 năm 2019. Và chiến dịch mùa hè thanh niên tình nguyện năm nay của Tuổi trẻ Thủ đô với chủ đề Tuổi trẻ tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng. Và với chủ đề này thì năm nay Ban Thường vụ Thành đoàn, Ban Thư ký Hội Sinh viên thành phố Hà Nội cũng sẽ triển khai hai chương trình và 4 chiến dịch trọng điểm gắn với các khối đối tượng, trong đó là chương trình tiếp sức mùa thi, tiếp sức đến trường, chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh, chiến dịch tình nguyện hoa phượng đỏ, chiến dịch tình nguyện hành quân xanh và chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng. Và cùng với hai chương trình và 4 chiến dịch của mùa hè thanh niên tình nguyện năm nay thì Ban Thường vụ Thành đoàn, Ban Thư ký Hội Sinh viên thành phố Hà Nội cũng đưa ra một cái hệ thống chỉ tiêu để mong muốn tất cả các cơ sở đoàn cùng quyết tâm để hoàn thành và hoàn thành vượt các cái chỉ tiêu này với hệ thống 12 chỉ tiêu. Bên cạnh đó, trong chiến dịch mùa hè năm 2019, Thành đoàn Hà Nội sẽ triển khai những hoạt động cụ thể ý nghĩa như giữ gìn trật tự an toàn giao thông, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội, hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc giáo dục thiếu niên nhi đồng, các hoạt động tình nguyện hướng về biên giới biển đảo. Và cùng với đó thì Ban Thường vụ Thành đoàn cũng triển khai
trong các hoạt động của hoạt động thanh niên tình nguyện hè năm hai nghìn mười chín
Một số cái đội hình mới của năm nay, Ban Thường vụ Thành đoàn cũng quyết tâm để triển khai đồng bộ trên tất cả các địa bàn của Hà Nội, đặc biệt là tập trung cho các huyện ngoại thành cùng với các đội hình truyền thống mà đã phát huy hiệu quả trong những năm trước. Thì với 12 đội hình chuyên này sẽ lan tỏa đi tất cả các địa bàn của thành phố Hà Nội, cũng như là sẽ hỗ trợ cho một số địa bàn vùng sâu vùng xa, những vùng khó khăn của Tổ quốc. Và với cái quyết tâm của tuổi trẻ thủ đô thì chúng tôi cũng tin tưởng rằng chiến dịch mùa hè thanh niên tình nguyện năm 2019 của tuổi trẻ thủ đô cũng sẽ thành công và đạt được những kết quả như mong đợi. Trong các hoạt động của hoạt động thanh niên tình nguyện hè năm 2019 thì huyện đoàn Ba Vì cũng đã xây dựng kế hoạch và chuẩn bị triển khai các nội dung.
Thứ nhất là đối với công tác tuyên truyền, giáo dục cho thanh thiếu nhi trên địa bàn.
Về việc phòng chống các tai tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là việc phòng chống tai nạn đuối nước cho các em thiếu niên nhi đồng trên địa bàn huyện.
Thông qua các lớp dạy bơi và các lớp dạy bơi miễn phí.
Cũng như tập huấn công tác bơi cho đội ngũ phụ trách hè trên địa bàn các xã.
Bên cạnh đó thì đối với trong hoạt động của chiến dịch mùa hè thanh niên tình nguyện thì có ngày 27 tháng 7.
Thì đối với hoạt động thường niên này thì huyện đoàn Ba Vì cũng tổ chức các hoạt động thăm hỏi.
Tặng quà các gia đình chính sách và chăm sóc, tu sửa nghĩa trang liệt sĩ và tổ chức xây dựng những công trình thanh niên.
Nhân dịp này, trên địa bàn huyện Ba Vì đã diễn ra nhiều hoạt động.
Có ý nghĩa thiết thực như hỗ trợ giải quyết thủ tục hành chính, cấp mới thẻ căn cước, cấp đổi hộ chiếu.
Ngoài ra, để hưởng ứng chiến dịch tình nguyện hè hai nghìn.
Thành đoàn Hà Nội còn tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí cho 1.000 thanh thiếu nhi và người dân trên địa bàn với tổng giá trị gần 70 triệu đồng.
Trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè thì Thành đoàn Hà Nội và cụ thể là ban thường trực Ban Thanh niên công nhân viên chức và công tác quốc phòng.
Cũng có rất nhiều hoạt động để hưởng ứng.
Trong khuôn khổ chương trình ngày hôm nay thì có hoạt động cấp phát thuốc và khám chữa bệnh miễn phí cho đồng bào người dân của xã Minh Quang.
Trong khuôn khổ chương trình này thì đã có những hoạt động như là khám về tiểu đường, sàng lọc ung thư vú, một số bệnh khác.
Thu hút được đông đảo các sinh viên và người dân tham dự.
Các hoạt động khám chữa bệnh được tổ chức thường xuyên ở trên địa bàn thành phố Hà Nội với tinh thần là tình nguyện tại chỗ.
Tại 18 các huyện ngoại thành.
Chúng tôi đều tổ chức những hoạt động như này.
Đồng thời cũng có những hoạt động hưởng ứng khác nữa như là cấp phát thẻ căn cước, rồi là bằng lái xe, giải quyết thủ tục hành chính.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè được xem là môi trường để đoàn viên thanh niên sinh viên rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Góp phần hình thành lớp thanh niên giàu lòng nhân ái, có bản lĩnh, trí tuệ, có kỹ năng thực hành xã hội.
Có sức khỏe, đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó tăng cường đoàn kết, tập hợp thanh niên, củng cố, nâng cao chất lượng tổ chức đoàn, hội.
Khẳng định vị trí vai trò của tổ chức đoàn, hội và đoàn viên thanh niên trong xã hội.